Vườn quốc gia Cúc Phương, tỉnh Ninh Bình vừa cứu hộ an toàn một cá thể vượn đen má hung cực kỳ quý hiếm từ người dân tại Hải Phòng.
Trong chương trình cứu hộ linh trưởng nguy cấp tại vườn để chăm sóc, bảo tồn.
Cá thể vượn đen má hung được một người dân ở phường Tràng Cát, quận Hải An, thành phố Hải Phòng phát hiện bị lạc vào đầm nhà mình.
Sau đó gia đình đã liên hệ tới trung tâm cứu hộ để giao nộp.
Qua kiểm tra ban đầu, đây là cá thể vượn đen má hung, một loài động vật nhóm IB.
Thuộc danh mục các loài động vật rừng nguy cấp quý hiếm, nghiêm cấm khai thác, săn bắt và thương mại dưới mọi hình thức.
Vườn quốc gia Cúc Phương đang nuôi dưỡng, chăm sóc, bảo tồn 29 cá thể vượn quý hiếm.
Đã có nhiều tổ chức cá nhân biết đến các chương trình bảo tồn động vật hoang dã và chủ động liên hệ giao nộp động vật.
Đây là một tín hiệu tích cực giúp động vật hoang dã được chăm sóc tốt hơn để có cơ hội trở về tự nhiên.
Chiều ngày 9 tháng 5, tỉnh Hải Dương đã tổ chức hội nghị xúc tiến tiêu thụ vải thiều Thanh Hà và nông sản tỉnh Hải Dương.
Với các thương vụ Việt Nam và doanh nghiệp nước ngoài.
Tham dự hội nghị có các đại biểu đại diện tại điểm cầu tỉnh Hải Dương và trên 20 điểm cầu nước ngoài.
Hội nghị xúc tiến tiêu thụ vải thiều Thanh Hà và nông sản tỉnh Hải Dương.

Hội cho các doanh nghiệp Hải Dương đẩy mạnh xúc tiến thương mại, quảng bá chất lượng và thương hiệu.
Kích cầu tiêu thụ trong nước và xuất khẩu.
Hội nghị còn giúp các đơn vị doanh nghiệp nắm bắt nhu cầu thị trường, các quy định về xuất nhập khẩu.
Xây dựng chuỗi giá trị cho sản phẩm nông nghiệp của tỉnh theo hướng bền vững.
Hải Dương hiện có 8.850 hectare vải, sản lượng hàng năm đạt 55 đến 60 tấn, tập trung chủ yếu tại huyện Thanh Hà.
Vải thiều Thanh Hà được xuất khẩu sang các thị trường như Trung Quốc, Nhật Bản, Pháp, Mỹ và một số nước thuộc Trung Đông, ASEAN. Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng cho biết, theo quy hoạch tỉnh Lâm Đồng thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050 đã được Thủ tướng Chính phủ.
Phê duyệt, địa phương sẽ xây dựng thành phố Đà Lạt và vùng phụ cận thành trung tâm du lịch chất lượng cao của cả nước và khu vực Đông Nam Á. Đến năm 2050 trở thành thành phố trực thuộc trung ương hiện đại, có bản sắc, xanh, thông minh và đáng sống.
Lâm Đồng xác định 3 lĩnh vực ưu tiên đầu tư phát triển gồm nông lâm thủy sản, du lịch dịch vụ và công nghiệp xây dựng.
Phấn đấu đến năm 2030 trở thành thiên đường xanh với sức hút của các trung tâm du lịch nghỉ dưỡng.
Sinh thái chăm sóc sức khỏe, thể thao cao cấp hàng đầu Việt Nam và Đông Nam Á.
Địa phương sẽ tập trung đầu tư 6 nhóm sản phẩm du lịch chính như du lịch nghỉ dưỡng.
Chữa bệnh, chăm sóc sức khỏe, thể thao cao cấp, du lịch sinh thái, mạo hiểm, du lịch nông nghiệp nông thôn.
Du lịch văn hóa tâm linh, du lịch đô thị và du lịch sáng tạo.
Xác định di sản là thế mạnh trong phát triển kinh tế xã hội, Ninh Bình luôn chú trọng đầu tư các nguồn lực cho văn hóa.
Chủ động thực hiện nhiều biện pháp nhằm hài hòa giữa bảo tồn di sản văn hóa và phát triển du lịch văn hóa.
Toàn tỉnh Ninh Bình hiện có.
81 di tích xếp hạng cấp quốc gia, trong đó có 3 di tích xếp hạng cấp quốc gia đặc biệt.
Quần thể danh thắng Tràng An là di sản thế giới kép đầu tiên và duy nhất tại khu vực Đông Nam Á.
Hội tụ đầy đủ tiềm năng thế mạnh cho sự phát triển xanh và bền vững của tỉnh. Chúng tôi thực hiện.